Đảm bảo có đủ nơi tạm trú cho hàng trăm nghìn người mất nhà cửa do động đất là một trong những việc mà chính phủ Thổ Nhĩ Kỳ đang phải đối mặt.
Trong bối cảnh này, nhiều chủ sở hữu khách sạn đã tự nguyện mở cửa đón nhận những người sơ tán đến lưu trú tạm thời, góp phần hỗ trợ họ vượt qua giai đoạn khó khăn hiện nay.
Những dãy lều đang được dựng lên bên trong các sân vận động, khu vực trung tâm thành phố tan hoang bởi động đất.
Trong khi đó, nhiều khách sạn nằm ở các khu nghỉ mát bãi biển mùa hè bên bờ Địa Trung Hải và biển Aegean nằm ngoài khu vực động đất cũng đang đón nhận người sơ tán.
Khoảng 6.500 tòa nhà bị sập và vô số tòa nhà khác bị hư hại. Hàng trăm nghìn người hiện đang không có nơi trú ẩn an toàn.
Trong một diễn biến khác, Bộ Tài chính Mỹ ngày 9 tháng 2 thông báo nước này đang nới lỏng lệnh trừng phạt trong vài tháng cho Syria nhằm tạo điều kiện tiến hành một số hoạt động nhất định trong nỗ lực phục hồi sau động đất.
Theo đó, tất cả các giao dịch liên quan đến việc khắc phục hậu quả động đất ở Syri nếu trước đây bị cấm theo lệnh trừng phạt thì nay được cho phép đến ngày 8 tháng 8 năm 2020.
Quy định ở đây áp dụng cho việc quyên góp và chuyển tiền để hỗ trợ các hoạt động cứu.